Theo kiểu vàng thau lẫn lộn. Tại sao lại có câu chuyện đó?
Bởi hiện nay, rất nhiều các công ty, đơn vị in tem, nhãn mác trái phép xuất hiện ngày càng nhiều.
Do đó, việc hàng giả dán tem giả vẫn luôn là sự nhức nhối cho thị trường tiêu dùng.
Tại cửa hàng bán đồ mỹ phẩm, theo quan sát thì tất cả các mặt hàng đều được dán tem chống hàng giả.
Và nhìn bằng mắt thường, khó có thể phân biệt được đâu là hàng thật, đâu là hàng giả.
Ngay cả người bán hàng cũng chẳng tin vào tem chống hàng giả.
Hàng trăm các sản phẩm ở đây được dán tem chống giả theo kiểu này.
Hàng trăm kích cỡ, kiểu dáng khác nhau.
Nhưng tác dụng của chúng đối với người tiêu dùng thì dường như chỉ để làm đẹp.
Còn việc mua tem chống hàng giả để dán lên sản phẩm dễ hay không?
Là rất dễ.
Chỉ cần lên mạng, gõ in tem chống hàng giả.
Kết quả hiện ra thật bất ngờ.
Những công ty in tem chống giả như thế này luôn được quảng cáo.
In tem chống giả công nghệ cao, bảo mật tốt và rất uy tín.
Với nhu cầu in tem chống hàng giả để dán lên loại trà thảo mộc giảm cân mới sản xuất.
Phóng viên đã liên hệ một số địa chỉ in tem và nhận được câu trả lời.
Em hỏi một chút thì tem bảy màu.
Bao nhiêu? Nếu mà bạn in thì bao nhiêu một cái?

In thì tối thiểu là bao nhiêu?
Tem 7 màu em in số lượng ít nhất là 10.000 tem ạ. Giá là 400 đồng một tem chị nhá. Thì nếu.
Theo địa chỉ hẹn, phóng viên đã tìm đến một công ty quảng cáo in tem chống hàng giả.
Tại đường Thái Hà, quận Đống Đa, Hà Nội.
Tất cả những mẫu tem thiết kế sẵn được giới thiệu rất tinh.

Khách cần loại gì, có loại đó.
Từ loại tem giấy, tem vỡ.
Là loại tem dán vào sản phẩm.
Bóc ra sẽ bị vỡ hết hình tem.
Đến mẫu tem không vỡ.
Mức giá tùy theo kích cỡ.
Số lượng khách đặt và được thiết kế miễn phí.
Đặc biệt, ở đây còn có loại tem chống giả bảy màu.
In sẵn chất lượng cao, không có logo công ty.
Khách muốn bao nhiêu cũng có. Tem chống giả, ok. Khó nhìn nhỉ? Đây là điện đúng không? Điện nó mới khó.
Người nhân viên này còn khẳng định.
Tem chống giả phục vụ doanh nghiệp là chính.
Còn người tiêu dùng khó mà phân biệt được.
Nếu in thì phải in số lượng khoảng 2.000.

Hôm đấy. Một hôm đi.
Này thì lâu này, cái này em cần tầm 8 đến 12.
nên là cái này nó lâu
Cái tem này nó in theo công theo cái.
Công nghệ khác. À. Nên là cái này nó lâu. Còn này em in offset thì bình thường thôi. Ừ. Ừ. Cái này nó nhiều công đoạn và in nó bị lâu. Ừ.
Có một điều đáng chú ý.
Là tất cả các công ty in tem đều quảng cáo.
Là có thể in được cả tem chống hàng giả của Bộ Công an.
Tuy nhiên, phải cung cấp được các giấy tờ thủ tục xác minh.
Về nguồn gốc và chất lượng sản phẩm.
Đảm bảo đủ điều kiện kinh doanh.
Thì mới được ký hợp đồng in tem chống hàng giả của Bộ Công an.
Lý do là.
Thì là có nhiều loại tem lắm.
Tem của Bộ Công an, tem vỡ thường.
Chị ạ. Tem của công an thì mình có đầy đủ.
Các giấy tờ chị nhé.
Giấy tờ nhập khẩu này.
Với cả về chất lượng sản phẩm nữa.
Nếu mà in thì bao nhiêu tiền? Bao nhiêu tiền cái?
Bên Bộ Công an thì mức in tối thiểu là 10.000 tem ạ.
Là 3.950.000.
À, bạn ấy đang hỏi là.
Nếu mà cái tem.
Cái tem cái gì nhỉ? Chống giả của bộ ấy.
Bộ mình vẫn đi được yên được đúng không?
Được nhưng mà nếu mà là của bộ.
Cái đấy phải có giấy phép đầy đủ.
của doanh nghiệp đúng không
nhưng trên thực tế
Nhưng trên thực tế, tem chống hàng.
Giả của Bộ Công an đã.
Phát hành từ 2 năm nay.
Cụ thể, Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã thông báo dừng phát hành tem chống hàng giả từ tháng 2.
Năm 2017, tức là từ tháng 2 năm.

Trên thị trường hoàn toàn không tồn tại.
Sản phẩm tem mang tên.
Tem chống hàng giả của Bộ Công an nữa.
Tuy nhiên, chỉ cần lên mạng.
Tra cụm từ, tem chống hàng giả Bộ Công an.
Thì sẽ có rất nhiều kết quả.
Dẫn đến các địa chỉ trang web giới thiệu.
Về dịch vụ làm loại tem chống hàng.
Khi cái tem chống hàng giả nói chung.
Mà lại tem chống hàng giả.
Do Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Thì người ta có niềm tin.
Đấy. Nên mặc dù bây giờ.
Cái tem đấy là Bộ Công an nó dừng.
Không có cung cấp cho thị trường nữa.
Nhưng ta vẫn núp bóng, người ta vẫn giả.
Để đánh vào tâm lý người tiêu dùng.
Là đây là cái tem Bộ Công an phát hành.
Thì có nghĩa là cái này là yên tâm.
Nó có cái câu chuyện.
Tem chống giả.
Tới khi.
Đây là cũng là cái hình thức lách luật.
Nó gây nhầm lẫn cho người tiêu dùng.
Mặc dù về mặt lý.
Không, tôi không nói là Bộ Công an.
Nhưng mà cái hành vi này.
Trong luật bảo dùng nó nói là gây nhầm lẫn.
Rõ ràng là gây nhầm lẫn thật.
Đấy thì coi như là vi phạm, chúng ta phải ngăn chặn.
Việc in tem giả dán lên hàng giả.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ rất đơn giản.
Trong khi người tiêu dùng chỉ biết tin.
Và tem dán lên sản phẩm.
Rồi từ đó yên tâm để mua.
Còn chất lượng như thế nào?
Thì có khi mang ra dùng.
mới có thể nhận biết.
Tình trạng hàng giả, hàng nhái.
Tràn lan rất nhiều.
Nó không những là về mặt kinh tế.
Mà nó đôi khi những sản phẩm.
Mỹ phẩm hoặc là về.
Thức ăn đồ uống thì thực sự là.
Nó ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Em nghĩ là cái bên nào có tem thì là bên là hàng thật.
Chính sự nhầm lẫn.
Khó phát hiện bằng mắt thường.
Đã tạo điều kiện vô cùng thuận lợi cho hàng giả.
Lại được dán tem chống giả.
Có thêm đất sống.
Theo quy định của luật chống hàng giả.
Những đơn vị in ấn không được phép.
Có thể bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Từ 30 triệu đến 100 triệu đồng.
Hoặc có thể phạt cải tạo không giam giữ.
Từ 6 tháng đến 3 năm.
Hiện nay còn rất nhiều doanh nghiệp.
Chưa mạnh tay trong việc bảo vệ thương hiệu.
Uy tín, sản phẩm của doanh nghiệp mình.
Trong khi đó, các công ty in tem chống giả.
Trái phép cứ mọc lên ngày càng nhiều.
Dẫn đến tình trạng.
Một đơn vị làm hàng giả.
Sẽ giả mạo luôn cả tem chống giả.
Đơn vị hàng thật có tem chống giả.
Hàng giả cũng có tem chống giả.
Và như vậy là đánh đố người tiêu dùng.
Không biết đâu là hàng thật, hàng giả.
Cái quá trình khi nhận các đơn hàng.
Thì rõ ràng là gì, chỉ cần đặt in bất kỳ cái gì.
Họ để win ngay.
Và họ cũng không kiểm tra.
Về mặt giấy tờ.
Cũng như về nguyên tắc có được đủ điều kiện.
Để cho phép đối với chủ thể này.
Được phép in hay không.
Và đây là một dạng kiểu vi phạm khá phổ biến.
Để phân biệt được tem chống giả.
Là thật hay giả.
Cũng không dễ dàng.
Trong khi đó, lượng tem này đang xuất hiện.
Ngày càng nhiều trên thị trường.
Chính vì thế, không chỉ người tiêu dùng chịu thiệt thòi.
Mà ngay cả những doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Cũng đang bị ảnh hưởng lớn.
bởi nạn làm giả tem chống hàng giả này.
Với một cái doanh nghiệp mà định hướng sản phẩm.
Xây dựng một cái sản phẩm.
Chất lượng và uy tín như thế này.
Mà khi mà gặp một cái trường hợp đấy thì đương nhiên với cái.
Chúng tôi không thể chấp nhận.
Cái việc mà có cái việc tem giả.
Mà dán trên sản phẩm của chúng tôi được.
Đấy là lý do mà chúng tôi tìm đến những cái nhà cung cấp.
Giải pháp về tem an toàn.
Mà thực sự là có uy tín nhất.
Theo số liệu của Cục Xuất bản.
Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đơn vị quản lý nhà nước các cơ sở in ấn.
Đưa ra chưa đầy đủ hiện nay.
Cả nước có hơn 10.000 các doanh nghiệp cơ sở in ấn.
Tuy nhiên, công ty quản lý như hậu kiểm.
thì còn rất nhiều bất cập.
Dù đã phân cấp cho các địa phương quản lý.
các doanh nghiệp
Khi anh cho rằng anh đã cấp phép cho họ rồi.
Thì họ buộc phải tuân thủ theo.
Mà lại thiếu hẳn một sự hậu kiểm.
Hay gọi là giám sát kiểm tra.
Mà giám sát kiểm tra.
Thì lại đang theo một cái kế hoạch.
Cũng như việc thông báo.
Thế cho nên.
Việc như vậy thường giám sát kiểm tra.
Không đạt hiệu quả.
Cách phân biệt tem thật giả.
Tạm phân chia tem giả làm hai loại.
Loại giả tem chống hàng giả thông thường.
Và giả tem chống giả.
Công nghệ cao.
Đối với loại tem chống giả thông thường.
Dùng tay lột nhẹ tem chống giả.
Sẽ không rách.
Thậm chí có thể dán lại.
Còn tem thật sẽ bị rách.
Về màu sắc tem giả.
Họa tiết không rõ ràng.
Không sắc nét.
Màu sắc na ná.
In có thể bị nhòe.
Tem thật màu sắc rõ ràng.
Không tẩy xóa.
Đối với tem chống giả công nghệ cao.
Khi dùng đèn laser chiếu vào.
Tem giả không hiện logo.

Thật hiện logo.
hoặc ký hiệu công ty.
Nếu tem chống giả kết hợp tin nhắn.
Thì sau khi cào lớp phủ.
Người dùng có thể nhắn tin về mã số.
Nếu tem giả.
Tổng đài sẽ không xác nhận.
Hoặc nội dung chưa đúng.
Còn tin nhắn thật.
Sẽ phản hồi xác nhận tin nhắn sản phẩm thật.
Nếu tem giả kết hợp công nghệ nước.
Khi thoa nước lên.
Thì tem thật sẽ hiện ký hiệu chìm.
Hiện chữ hoặc ký hiệu của công ty.
Còn tem giả thì không.
Nếu tem chống giả tích hợp.

Khi dùng lửa hơ lên con tem.
Chữ trên tem giả sẽ mất đi.
Còn chữ trên tem thật sẽ vẫn còn.
Cách phân biệt tem thật tem giả.
Dùng tay cạo lên tem.
Phân biệt độ sắc nét của tem.
Dùng đèn laser chiếu vào tem.
Nhắn tin mã số về tổng đài.
8077. Thoa nước lên tem.
Dùng lửa hơ lên tèm.
Hiện nay, các doanh nghiệp đang chuyển hướng nhanh chóng.
Sẽ ứng dụng công nghệ kiểm tra mã.
Như mã QR, RFID, mã vạch.
Hoặc mới nhất là công nghệ gắn chip nhận diện.
Trong mỗi sản phẩm.
Hàng hóa sẽ được gắn một mã riêng.
Và có thể xác minh tại mỗi điểm trong chuỗi cung ứng.
Đây là giải pháp giúp người tiêu dùng.
Có thể kiểm tra được đầy đủ nguồn gốc xuất xứ.
Và thông tin của sản phẩm vừa mua.
Việc quản lý tem mác, in ấn.
Chưa chặt chẽ.
Là một trong những nguyên nhân tiếp tay cho hàng giả, hàng nhái, hàng nhập lậu.
Được hợp thức để đưa ra thị trường.
Và việc xử lý các công ty, đơn vị.
In trái phép các loại tem nhãn chống hàng giả.
Vẫn luôn là một thử thách không nhỏ.
Đối với cơ quan chức năng.
Còn với người tiêu dùng.
Dù đã có những cách phân biệt các loại tem thật giả.
Nhưng đối với những loại tem điện tử.
Hay là tem chống hàng giả chất lượng cao.
Thì cho dù là cách phân biệt nào.
Cũng vẫn có thể mua phải các sản phẩm hàng giả, hàng nhái.
Và tất nhiên.
Câu chuyện người tiêu dùng bị đánh lừa.
Bởi tem nhãn mác của các loại mặt hàng tiêu dùng.
Vẫn sẽ còn tiếp diễn trong một thời gian dài nữa.